Sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước sáng nay đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sáu.
Cựu giám đốc CDC Bình Phước 3 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Còn hai bị cáo Lê Thành Bắc khoa dược và Đinh Thị Vân khoa xét nghiệm.
Tòa tuyên phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng nhưng được miễn hình phạt.
Theo cáo trạng, để phục vụ cho việc phòng chống dịch COVID-19 kịp thời.
Nguyễn Văn Sáu đã thỏa thuận thống nhất với Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Về việc tạm ứng trước kit xét nghiệm sinh hóa phẩm của công ty này rồi mới hợp thực hóa thầu sau.
Để hợp thức hóa các gói thầu kit test từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2000.
Nguyễn Văn Sáu chỉ đạo Bắc, Vân và một số nhân viên CDC Bình Phước hợp thức hồ sơ thủ tục mua sắm 3 gói thầu.
Cho số hàng đã tạm ứng của công ty Việt Á với tổng trị giá hàng hóa hơn 41,5 tỷ đồng.
Trong đó CDC Bình Phước đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 7,1 tỷ đồng của gói thầu đợt 1.
Theo cáo buộc, hành vi của Sáu, Bắc và Vân đã can thiệp trái pháp luật và hoạt động đấu thầu.
Vi phạm quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 5,1 tỷ đồng.
Cáo trạng cho thấy nhân viên công ty Việt Á chi 680 triệu đồng tiền hoa hồng cho Sáu, Bắc và Vân.
Trong đó Vân nhận 275 triệu đồng, Sáu nhận 270 triệu đồng và Bắc là 135 triệu đồng.
Sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án, các bị cáo đã hoàn trả toàn bộ số tiền đã nhận.
Ngoài ra, gia đình Nguyễn Văn Sáu tự động nộp 100 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả, Vân nộp 20 triệu đồng.